Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định về ứng phó áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Cụ thể, đối với khu vực trên biển, thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Tổ chức giả soát số lượng tàu thuyền đang di chuyển trong vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông để hướng dẫn phòng tránh.
Tùy theo diễn biến áp thấp nhiệt đới chủ động cấm biển, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đối với khu vực ven biển và đồng bằng, theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lũ, thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh.
Nhất là khu vực ngập lụt đô thị, vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, ven sông suối. Các địa phương thực hiện nghiêm túc các nội.
Dung công điện số của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung ứng phó với nắng nóng kéo dài, hạn hán và xâm nhập mặn tại khu vực Trung Bộ.